Hoạt động với cường độ trung bình. Thời tiết thì phổ biến là ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động hàng hải. Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.